Làng lưới Thơm Rơm, phường Tân Hưng thuộc quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ đã ra đời cách đây hơn 30 năm.
Giai đoạn đầu nghề lưới tại Thơm Rơm rất phát triển, tuy nhiên những năm gần đây do sự biến đổi nguồn nước tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Đã làm nguồn cầu hạn chế, từ đó ảnh hưởng nhiều đến đời sống của người dân.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Những năm gần đây, sự nhộn nhịp, tấp nập chuẩn bị nguồn hàng cho mùa nước nổi ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long giảm dần, chủ cơ sở cũng không còn thường.
Để nhận đặt hàng qua điện thoại, cũng không còn cảnh chạy loay hoay buôn bán và giao hàng.
Mà giờ đây, một quang cảnh vắng lặng, thưa thớt đang hiện hữu nơi đây.
Theo từ trước đến giờ, giá trị cái kinh tế cái ngành nghề này là từ năm 80 cho đến năm 93 là nó quá trời phát triển với dồi dào dữ lắm.
Năm trở lại đây đó, không có nước.
Nó giảm hết là 7 8.
Số lượng mình bán ra thì số người tiêu thụ là nó giảm 80.
Mà từ 3 năm trở lại đây là nó giảm hết 90% luôn.
Trước đây mỗi năm, làng lưới Thơm Dơm giải quyết việc làm cho hơn 1.000 lao động.
Đồng thời, mỗi bà con nơi đây cũng thu nhập từ 3 đến 4 triệu đồng trên người với công việc gia công sản phẩm.
Nhưng năm nay lũ về muộn nên không chỉ các chủ cơ sở lo lắng.
Mà những người dân chỉ sống bằng nghề.
Gia công sản phẩm của làng lưới lại càng lo lắng hơn.
Tuy so với những năm gần đây, làng lưới thơm dơm thất thu vì mùa lũ ở đồng bằng sông Cửu Long về ít.
Và không đúng thời vụ.
Nhưng không vì thế mà chất lượng và uy tín của thương hiệu làng lưới Thâm Dơm bị.
Với việc giảm cầu của mặt hàng truyền thống như lưới, dớn, chài.
Nên để mở rộng thị trường tiêu thụ, các chủ cơ sở đã sáng tạo thêm một sản phẩm mới, đó là lú.
Hiện nay sản phẩm lú đang rất được thu hút tại các địa phương làm nghề biển.
Như Kiên Giang, Cà Mau, các tỉnh miền Trung và thị trường Campuchia.